Kính chào quý vị và các bạn.
Mưa sẽ giảm nhanh tại khu vực Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Khi không khí lạnh suy yếu, nhiệt độ cao nhất ngày có thể tăng lên.
Giao động chủ yếu ở mức 27 ba mươi độ, riêng Tây Bắc có thể đạt trên 30 độ.
Thời tiết các tỉnh dọc từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
mưa cũng sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Nhưng trời vẫn nhiều mây nên nền nhiệt chưa tăng nhiều.
Hầu hết vẫn giao động từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận.
Thời tiết không có quá nhiều biến động, phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ có mưa ở một vài nơi về chiều tối, ngày trời nắng.
Nhiệt độ ban ngày phổ biến từ 30 đến 33 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Thời tiết các tỉnh phía Nam nước ta, bao gồm cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Về chiều tối nay vẫn có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ban ngày, hai khu vực đều có nắng.
Với mức nhiệt độ ngày đêm tại Tây Nguyên giao động từ 20 đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ có nắng nóng với mức nhiệt trong khoảng 24 ba mươi 36 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại quần đảo Hoàng Sa là 25 đến 32 độ.
Còn quần đảo Trường Sa là 26 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, phổ biến có mưa vài nơi.
Trưa chiều có nắng, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Đêm và sáng trời xe lạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 21 đến 29 độ.